Sau đây là thông tin về các vụ tấn công khiến nhiều người thương vong xảy ra tại Australia và Afghanistan.
Giới chức Australia cho biết ngày 12 tháng 12, một vụ nổ súng tại khu vực nông thôn bang Queensland đã khiến ba người thiệt mạng, trong đó có hai cảnh sát.
Lực lượng an ninh vẫn đang truy tìm thủ phạm.
Sau vụ việc, cảnh sát bang Queensland đã yêu cầu người dân tại khu vực Wieambilla, cách thủ phủ Brisbane 270 km về phía tây, ở trong nhà cho đến khi có thông báo tiếp theo.
Cùng ngày, cảnh sát Afghanistan cho biết một nhóm tay súng chưa rõ danh tính đã tấn công một khách sạn ở trung tâm thủ đô Kabul.
Theo nhân chứng, tại hiện trường có hai vụ nổ lớn xảy ra trước khi có thêm nhiều tiếng súng bên trong tòa nhà bị tấn công.
Các lực lượng an ninh đã tiếp cận hiện trường và triển khai các chiến dịch vây bắt nhằm ngăn chặn những kẻ tấn công.
Thông tin từ một bệnh viện tại Kabul cho biết đã tiếp nhận 21 người thương vong, trong đó có 3 người tử vong trên đường tới bệnh viện.
Theo lực lượng Taliban.
Ít nhất 3 đối tượng thực hiện vụ tấn công đã bị tiêu diệt, một đối tượng tình nghi bị bắt giữ.